Tối ngày 20 tháng 10, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã đến dâng hương tưởng niệm cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng tại khu lưu niệm ở xã Đức Tân, huyện Mộ Đức.
Thắp hương tưởng niệm cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Cố Thủ tướng là nhà lãnh đạo có uy tín lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Người học trò xuất sắc và gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo kinh tế giàu kinh nghiệm.
Nhà văn hóa lớn của dân tộc và là nhà ngoại giao xuất sắc.
Tên tuổi và sự nghiệp của cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng được ghi vào lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Thế hệ sau cần học tập đức tính khiêm tốn, giản dị, ý chí cách mạng, tất cả vì dân vì nước của cố Thủ tướng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng chia sẻ với lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi và huyện Mộ Đức.
Những kỷ niệm sâu sắc với cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Đặc biệt là những chính sách hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số mà cố thủ tướng đã thực hiện trong vai trò đứng đầu chính phủ.